Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay là 1.149 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1 6,459 ca.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 2 tháng 12 có 710.914 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Hôm nay nước ta ghi nhận 13.670 ca nhiễm mới, trong đó 9 ca nhập cảnh và 13.661 ca ghi nhận trong nước.
Tại 59 tỉnh thành phố, trong đó có 8.628 ca trong cộng đồng.